Lực lượng công an đã triển khai lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ tại nhiều địa điểm.
Trong đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông đã được các lực lượng chức năng hoàn tất.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các đoàn lãnh đạo Đảng, Nhà nước và các đoàn khách quốc tế đến thăm viếng.
Ngay từ rất sớm, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã tiến hành rà soát, kiểm tra an ninh tại tất cả các điểm diễn ra tang lễ.
Gồm khu vực nhà tăng lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Khu vực an táng tại quê nhà Chủ tịch nước và khu vực Dinh Thống nhất tại tp Hcm.
Song song với công tác đảm bảo an ninh trật tự thì công tác đảm bảo an toàn giao thông cũng được lực lượng cảnh sát giao thông triển khai từ rất sớm.
Một số tuyến đường tại thủ đô Hà Nội xung quanh lộ trình di quan đều được bố trí lực lượng cảnh sát giao thông.
Túc trực, tổ chức phân làn, phân luồng, đảm bảo lộ trình tăng lễ được xuyên suốt.
Đặc biệt là tại các tuyến dẫn vào khu vực nhà tăng lễ quốc gia.
Theo đó, một số tuyến đường tại thành phố Hà Nội sẽ bị cấm trong thời gian diễn ra tang lễ.
Công an tp Hà Nội thông báo phân luồng giao thông và tổ chức hướng dẫn hướng đi cho các loại phương tiện như sau.
Từ 6 h đến 22 h ngày 26 tháng 9 năm 2018 và từ 6 h đến 12 h ngày 27 tháng 9 năm 2018.
Hạn chế các xe ô tô chở hàng, trừ xe buýt, xe có phủ hiệu bảo vệ, xe phục vụ lễ quốc tang.
Trên một số tuyến đường: Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng, Lê Thánh Tông, Lò Đúc.
Cấm các phương tiện trừ xe có phủ hiệu bảo vệ, xe phục vụ lễ quốc tang trên các tuyến đường.
Tăng Bạt Hổ, Nguyễn Công Trứ, đoạn từ Trần Thánh Tông đến Lò Đúc.
Yắc Xanh, Trần Thánh Tông, Nguyễn Huy Tự, Lê Quý Đôn, từ Nguyễn Cao đến Yắc Xanh.
Nguyễn Cao từ Lò Đúc đến Lê Quý Đôn. Hàn Thuyên, Hàng Chuối, đoạn từ Hàn Thuyên đến Nguyễn Công Trứ.
Phạm Đình Hổ, đoạn từ Lò Đúc đến Tăng Bạt Hổ.
Công an tp Hà Nội thông báo để mọi người tham gia giao thông biết, tự giác chấp hành.
Chủ động chuyển hướng và thay đổi lộ trình, đi tuyến đường khác trong thời gian phân luồng.

Bot trong thời gian qua.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa chính thức lên tiếng.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẳng định đến thời điểm hiện tại mới có 568 xe được cấp biển xe hộ đê trên tổng số 858 xe đề nghị được cấp. Còn liên quan đến thông tin thời gian qua, một số biển xe trắng mang phù hiệu biển xe hộ đê của Trung ương lưu thông qua các trạm thu phí, Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã kiểm tra và cho biết các xe này không được cấp biển xe hộ đê mà treo biển giả.
Đồng thời, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có văn bản gửi Bộ Công an đề nghị giao cơ quan chức năng trực thuộc.
Phối hợp với Tổng cục Phòng chống thiên tai xác minh những trường hợp sản xuất, sử dụng biển xe hộ đê giả.
Và có chế tài xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa tạm giữ hình sự đối tượng có hành vi dùng.
Dao đâm chết ba người và làm bị thương bốn người vào rạng sáng qua tại xã Lương Phú, huyện Phú Bình để điều tra làm rõ.
Khoảng giờ 30 phút ngày 25 tháng 9, Nguyễn Xuân Tiến sinh năm 1962, trú tại xã Lương Phú, huyện Phú Bình, tỉnh Thái Nguyên.
Cầm dao xuống nhà anh Nguyễn Văn Bích. Tại đây, khi thấy anh Bích mở cửa, Tiến lao vào đâm nhưng anh Bích tránh được và hô hoán.
Chị Trần Thị Hằng vợ anh Bích từ nhà chạy ra thì bị Tiến đâm tử vong tại chỗ.
Anh Nguyễn Văn Hoạt, em trai anh Bích ở ngay sát nhà, nghe tiếng động ra mở cửa thì bị Tiến áp sát và đâm chết tại cửa.
Cháu Nguyễn Văn Hinh, con trai anh Hoạt, thức dậy chạy ra khỏi nhà và trốn vào nhà anh Bích thì bị Tiến đuổi theo và đâm tử vong.
Sau khi đâm cháu Hinh tử vong, Tiến tiếp tục cầm dao đi xuống nhà anh Vũ Xuân Nguyên, trèo qua tường rào, vào nhà dùng dao đâm chém bị thương ba người.
Gồm anh Vũ Xuân Nguyên, chị Nguyễn Thị Ngọt, vợ anh Nguyên và cháu Vũ Đức Nhân, con trai anh Nguyên.
Khi Tiến gây án tại nhà anh Nguyên thì bị người dân và em trai của Tiến khống chế, tước được dao, sau đó Tiến bỏ về nhà.
Ngay khi nhận được thông tin, lực lượng công an đã có mặt bắt giữ đối tượng.
Tại cơ quan công an, bước đầu Tiến khai nhận khoảng một tháng nay y mất ngủ hay bực tức trong người.
Nên khi nghĩ đến việc mâu thuẫn nhỏ với anh Bích, chị Ngọt trước đó, Tiến đã có hành động như vậy.
Lừa đảo chiếm đoạt 2,3 tỷ đồng, Trần Hữu Thọ, 63 tuổi, trú huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh khởi tố và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra, Trần Hữu Thọ là tổng giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng thương mại Phúc Thảo.
trụ sở tại quận Bình Thạnh, tp hcm.
Vào khoảng giữa năm 2017, thông qua mối quan hệ bạn bè, Thọ liên hệ với ông Đỗ Trọng Huấn.
Quê Tiền Giang qua điện thoại và đưa thông tin giả là Thọ sẽ nhượng lại cho ông Huấn.
Thi công xây dựng một gói thầu ở tỉnh Sóc Trăng với số tiền chuyển nhượng là 2,3 tỷ đồng.
Ngày 8 tháng 12 năm 2017, ông Huấn đến một ngân hàng ở thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Để chuyển số tiền trên cho Thọ.
Đến ngày 31 tháng 7 năm 2018, ông Huấn biết mình bị lừa nên làm đơn gửi đến cơ quan công an.
Quá trình xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đủ cơ sở chứng minh.
Trần Hữu Thọ có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn tại tỉnh Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên cũng vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Đỗ Cao Quý, sinh năm 1994, trú tại xã Xuân Hòa.
Huyện Lập Thạch, đối tượng gây ra 13 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra xác định, do quen biết với anh Lê Thành Giang từ trước và biết anh Giang.
Cho thuê xe ô tô tự lái nên Quý đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào giữa tháng 5 năm 2018, Quý gọi điện cho anh Giang hỏi thuê xe tự lái trong vòng một tháng.
Với giá 500.000 đồng một ngày và được anh Giang đồng ý.
Sau khi thuê được xe của anh Giang, Quý đem đi cầm cố lấy 250 triệu đồng.
Số tiền trên Quý đã tiêu xài cá nhân hết.
Quá trình điều tra mở rộng, đến nay, Quý khai nhận đã gây ra 13 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Gồm 11 chiếc xe máy các loại, một xe ô tô và một điện thoại với tổng giá trị khoảng 520 triệu đồng.
Hiện công an tp Vĩnh Yên đã thu hồi được hai chiếc xe máy và một chiếc xe ô tô do Quý lừa đảo chiếm đoạt được mà có.
Sau một thời gian tích cực điều tra xác minh, thu thập chứng cứ, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Dương Thị Thu.
Sinh năm 1976, trú tại xã Bình Giang, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lưu hành tiền giả.
Từ những chứng cứ và lời khai của các đối tượng liên quan.
Xác định Dương Thị Thu sống như vợ chồng với Nguyễn Văn Rô nhiều năm.
Theo chỉ đạo của Rô, Thu đã cùng Rô mua một sấp khoảng 10.000 đô la Mỹ giả.
Của một đối tượng tên Hen người Campuchia về bán lại cho Đỗ Văn Phúc và Hà Hải Dương.
Sau khi Dương cùng Phúc tiêu thụ chót lọt số đô la Mỹ giả trên.
Thu cho số tài khoản để Dương chuyển trả 52 triệu đồng tiền mua số đô la Mỹ giả này.
Ngày 24 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang tiến hành bắt tạm giam Dương Thị Thu.
Đồng thời khám xét khẩn cấp nơi ở của Thu, thu giữ một số giấy tờ liên quan.
Trước đó, Nguyễn Văn Rô cùng 5 đối tượng liên quan đã bị khởi tố bắt giam.
Về hành vi lưu hành tiền giả và thu hồi trên 16.000 đô la Mỹ giả.
trước đó nguyễn văn rô cùng năm đối tượng liên quan đã bị khởi tố bắt giam
vì hành vi lưu hành tiền giả và thu hồi trên mười sáu usd giả
trước đó nguyễn văn rô cùng năm đối tượng liên quan đã bị khởi tố bắt giam vì hành vi lưu hành tiền giả
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có.
Những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.